Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí PVEP.
Đây là vụ án thuộc giai đoạn 2 của vụ án Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Liên quan tới việc nhận tiền chi lãi ngoài của Ocean Bank.
Ba bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Tuấn Hùng, nguyên trưởng ban tài chính Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí.
Vũ Thị Ngọc Lan, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thăm dò Khai thác Dầu khí, Đỗ Văn Khạnh.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thăm dò Khai thác Dầu khí, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Khoan.
Và dịch vụ khoan dầu khí, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2009 đến năm 2014, thực hiện chỉ đạo của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam về việc ưu tiên sử dụng các dịch vụ tài chính của Ocean Bank.
Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí đã giao dịch tiền gửi có kỳ hạn và không kỳ hạn tại Ocean Bank.
Chi nhánh Thăng Long. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày.